Theo Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, trong 5 tháng đầu năm nay đã có gần 3.500 người chết vì tai nạn giao thông, giảm gần 3% so với cùng kỳ năm trước.
Trong 5 tháng đầu năm, cả nước xảy ra 8.023 vụ tai nạn giao thông, làm chết 3.496 người, bị thương 6.588 người.
Số vụ tai nạn giao thông giảm 353 vụ, số người chết giảm 93 người, số người bị thương giảm 751 người.
Trong đó, tai nạn giao thông từ ít nghiêm trọng trở lên xảy ra 4.055 vụ, giảm 110 vụ, giảm 2,6% so với cùng kỳ năm trước.
Về công tác xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã kiểm tra, lập biên bản hơn 1,7 triệu trường hợp vi phạm an toàn giao thông đường bộ, phạt tiền hơn 1 tỷ đồng.
Cũng trong 5 tháng đầu năm nay, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đăng ký mới hơn 141,6 nghìn xe ô tô, hơn 1,2 triệu xe mô tô và gần 40.000 xe máy điện.
Nâng tổng số phương tiện đang quản lý lên tới 3,1 triệu xe ô tô, hơn 48,3 triệu xe mô tô và hơn 541.000 xe máy điện.